tập luyện để truyền dạy cho nhau những điệu hát then hay cách đánh đàn tính sao cho thật chuẩn thật nhuẩn nhuyễn

nhưng với niềm đam mê ca hát mong muốn giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc

trước mắt là sẽ phục vụ cho chương trình phát triển du lịch cộng đồng tại chỗ

tiếp theo là chúng tôi cũng sẽ nhân rộng cái mô hình này để trở thành một cái dịch vụ phục vụ du lịch

những giai điệu của hát then đàn tính đã in sâu vào mỗi người con dân tộc tài nùng ở nơi đây
Trung học phổ thông tại các địa bàn Thanh Hóa, Bắc Ninh hay Hà Giang để thực hiện việc tư vấn tuyển.
Sinh, song tỷ lệ hồ sơ đăng ký vào trường nghề này liên tục giảm trong những năm gần.
đó là tiếng đàn tính và những câu hát then
những câu lạc bộ hát then đàn tính như thế này sẽ góp phần nâng cao ý thức

những năm qua hoạt động ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ trong phát triển công nghiệp

Bắt quả tang đối tượng Mai Đình Dương, sinh năm 1990, quê xã Nga Trường, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, đi nhờ trên chiếc xe biển kiểm soát.

đã và đang gặt hái được nhiều thành công ghi nhận tại tỉnh tuyên quang

công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng thành hưng là thành viên của hiệp hội bê tông việt nam

ứng dụng đó của viện khoa học công nghệ xây dựng mà khi chuyển giao cho mình thì nó sẽ tạo ra những cái giá trị rất lớn
cho những cái khu vực nông thôn của các tỉnh trung du huyền núi vì giá thành nó hạ và thi công rất nhanh

nhà máy thải ra môi trường hơn mười tám mét khối nước thải
những năm trước đây có thể nói
Nhà máy thải ra môi trường hơn 18.000 mét khối nước thải. Những năm trước đây, có thể nói.
Tình trạng ô nhiễm nguồn nước ở đơn vị luôn là vấn đề nóng.
Tuy nhiên, trong 2 năm trở lại đây, hàng nghìn người dân sống gần nhà máy không còn phải chịu mùi khó chịu nữa.
Đó chính là kết quả của việc công ty đã áp dụng công nghệ tiên tiến trong sản xuất và trong việc xử lý nước thải.
Bắt đầu từ tháng 9 2016 thì công ty đã thuê cái đội ngũ chuyên gia nước ngoài về để kết hợp cùng với công ty để đưa ra một số cái cải tạo lớn của khu vực xử lý nước thải.
Chúng tôi đã đầu tư cải tạo để gộp hai cái dây chuyền xử lý nước thải của bột và giấy vào là một để thuận lợi cho cái việc xử lý nước thải.
Tiếp nữa là chúng tôi đã có tìm hiểu và sử dụng một số các loại hóa chất khác mang tính ưu việt, xử lý nước thải ưu việt tốt hơn.
Đấy. Ngoài ra thì song song với đấy là chúng tôi cũng đã đầu tư cái hệ thống quan trắc nước thải tự động theo đúng cái tiêu chuẩn của nhà nước.
Trong lĩnh vực nông nghiệp ở huyện Tuyên Quang cũng chứng kiến sự chuyển mình mạnh mẽ của nhiều đơn vị.
Với việc ứng dụng công nghệ mới, phương pháp mới vào sản xuất, từ đó nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm phù hợp với nhu cầu thị trường.
Mô hình chè VietGAP là một trong những ví dụ điển hình của việc ứng dụng công nghệ mới vào sản xuất chè ở Tuyên Quang.
Nhờ áp dụng mô hình VietGAP mà năng suất chè bình quân của hợp tác xã chè Vĩnh Tân đã tăng từ 8 tấn trên một hectare lên khoảng 14 tấn trên một hectare.
Giá thành sản phẩm cũng được nâng cao từ mức 100.000 đồng một kg lên trên 250.000 đồng một kg.
Thu nhập bình quân mỗi hectare chè đã nâng lên rõ rệt khoảng trên 30 triệu đồng một năm.
Nhiều xã viên đã có thu nhập từ 120 đến 160 triệu đồng mỗi năm. Thứ nhất là nó khác cái là ví dụ như bây giờ những cái phần.
thu nhập bình quân mỗi hectare chè đã nâng lên rõ rệt khoảng trên ba mươi triệu đồng một năm
thu nhập bình quân mỗi hectare chè đã nâng lên rõ rệt khoảng trên ba mươi triệu đồng một năm
Có thể thấy việc nghiên cứu và ứng dụng thành công các tiến bộ kỹ thuật, công nghệ mới vào sản xuất đã giúp các doanh nghiệp tại Tuyên Quang tạo ra bước đột phá về năng suất, chất lượng sản phẩm.
Qua đó nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, góp phần thực hiện chuyển dịch cơ cấu nền kinh tế ở Tuyên Quang theo hướng bền vững, đi vào chiều sâu.
Rời quân ngũ vào năm 1993 với quân hàm thượng úy, ông Nguyễn Văn Sáu ở xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, bắt tay vào việc nuôi cá tra giống, đến nay đã gắn bó hơn 20 năm với nghề làm cá giống.
Trong đó có con cá tra và đã rất thành công với doanh thu mỗi năm từ 2 đến 3 tỷ đồng. Năm 2017, ông vinh dự là một trong 20 nông dân tiêu biểu của tỉnh Đồng Tháp được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua nông dân sản xuất và kinh doanh giỏi.
Khởi nghiệp với nghề nuôi cá giống từ năm 1993, ông Nguyễn Văn Sáu luôn trăn trở và tìm cho mình một hướng đi mới. Ông quyết chí đi theo con cá tra giống.
Đó được xem là quyết định mạo hiểm với ông lúc bấy giờ, bởi kinh nghiệm nuôi cá giống thì đã có, nhưng chỉ là với các loài cá trắng, nay chuyển sang nuôi cá tra nên ban đầu khó khăn và lắm gian truân đối với ông.
Bằng sự quyết tâm và ý chí của một cựu chiến binh, nông dân Nguyễn Văn Sáu đã tự trau dồi kiến thức, chăm chỉ học tập kinh nghiệm nhiều nơi và áp dụng thành công cho đến nay. Cái đầu năm 93 tôi đi bộ đội xuất ngũ về, thấy giàn ao ở đây nó đủ điều kiện nên tôi phát triển nuôi con cá tra để phát triển kinh tế, tạo điều kiện để giúp đỡ như bà con ở đây thì có điều kiện làm công cho tôi, giúp đỡ cho bà con ở đây làm ăn cũng.
Từ 5 ao nuôi ban đầu, đến nay, nông dân Nguyễn Văn Sáu đã mở rộng diện tích ao nuôi lên 15 ao trên 12 hectare. Vừa nuôi cá tra giống, ông cũng đang nghiên cứu để thả nuôi thêm các loài giống thủy sản khác để phục vụ bà con trong việc đa dạng vật nuôi, hạn chế tình trạng cung vượt cầu vào một thời điểm.
Bên cạnh đó, ông cũng đã tạo công ăn việc làm cho khoảng 20 lao động thường xuyên tại địa phương với mức lương bình quân từ 5 đến 6 triệu trên một tháng. Ngoài ra, ông còn tích cực đóng góp kinh phí phục vụ hoạt động an sinh xã hội của địa phương.
Trải qua hơn 20 năm kinh nghiệm ươm nuôi cá giống, ông Sáu đã tận dụng tốt lợi thế tự nhiên về nguồn nước để làm nền tảng quan trọng trong việc ươm nuôi cá tra giống.
Bởi nguồn nước quyết định tới khoảng 50% chất lượng cá giống.
Nguồn nước giúp cá bột lớn nhanh, đồng đều và giảm tối đa tỷ lệ hao hụt.
Nhờ vậy mà cá cha giống của ông dần dần xây dựng được chất lượng và thương hiệu riêng, được các đối tác như các công ty chế biến thủy sản lớn trong tỉnh và ngoài tỉnh thu mua.
Trong cái thời gian vừa qua thì thấy cái mô hình này nó cũng đem lại cái thu nhập tương đối là cao.
Đặc biệt là sau khi mà có được những cái thu nhập cao gì đó.
Thì cái hộ ông Sáu này đã hỗ trợ về cái khoa học kỹ thuật, giúp đỡ cho những cái người mà tham gia vào cái nuôi cá giống này.
Bên cạnh đó thì chú cũng có đóng góp về xây dựng cầu đường ở địa phương, rồi giúp đỡ các hộ nghèo có cái hoàn cảnh khó khăn.
Tạo việc làm cho người dân ở địa phương thường xuyên để giúp người dân nâng cao cái thu nhập.
Giá cá giống đang biến động theo thị trường.
Tuy nhiên với ông Sáu, chất lượng luôn là điều kiện hàng đầu.
Để khách hàng quyết định đến giá cả.
Do vậy, ông kiên định mục tiêu là sản xuất tốt, sản xuất an toàn để cung cấp cá khỏe, sạch bệnh.
Hy vọng rằng với quyết tâm nâng tầm thương hiệu.
Nông dân Nguyễn Văn Sáu sẽ sớm xây dựng cho mình nhãn hiệu hàng hóa đối với cá cha giống theo hướng VietGAP.
Đây được xem là một tấm gương điển hình trong việc quan tâm đến chất lượng sản xuất.
Trong phần tin quốc tế, ngành dầu khí Mỹ chịu áp lực từ biện pháp trả đũa thương mại của Trung Quốc.
Australia hỗ trợ nông dân bị ảnh hưởng bởi hạn hán.
Vốn đang bùng nổ của Mỹ rơi vào tình trạng khó khăn do Bắc Kinh có thể thay đổi quyết định chuyển sang mua dầu của Iran.
Khiến lệnh trừng phạt của Mỹ đối với quốc gia Trung Đông này gặp trở ngại.
Theo nhận định của các chuyên gia, xuất khẩu dầu của Mỹ đã tăng hơn 4 lần kể từ cuối năm 2015.
Sức tăng trưởng của ngành năng lượng này đã nâng sản lượng dầu của Mỹ lên mức cao kỷ lục và dẫn tới việc xây dựng những cơ sở xuất khẩu khổng lồ.
Trung Quốc hiện đang là nhà nhập khẩu dầu thô lớn thứ hai của Mỹ sau Canada.
Tuy nhiên, mặt hàng xuất khẩu này đang có nguy cơ gặp trở ngại do Bắc Kinh đe dọa áp thuế đối với dầu thô của Mỹ.
Để trả đũa các biện pháp thuế quan mà Tổng thống Donald Trump áp lên hàng hóa của Trung Quốc.
Nếu Trung Quốc áp thuế, xuất khẩu dầu của Mỹ sẽ chững lại, giá dầu nội địa của Mỹ sẽ không ổn định và hoạt động của ngành công nghiệp năng lượng sẽ bị chậm lại.
Giới phân tích nhận định Trung Quốc có thể trả đũa vào dầu khí của Mỹ và tìm mua dầu từ nước khác, trong đó có Iran.
Đây sẽ là một kết cục đáng lo ngại cho các công ty dầu khí Mỹ vốn dựa vào xuất khẩu.
Cảnh sát Ấn Độ vừa bắt giữ hai nam giới mang quốc tịch Romania tại thủ đô New Delhi.
Đây là hoạt động nằm trong quá trình điều tra một băng nhóm tội phạm quốc tế.
Chuyên đánh cắp thông tin tài khoản cá nhân và trộm tiền trên các máy rút tiền tự động ATM.
Theo cảnh sát thành phố Kolkata, miền đông Ấn Độ, các đối tượng này bị tình nghi đánh cắp 3 triệu rúp.
Tương đương với 44.000 đô la Mỹ từ các máy ATM nằm dài rác trong thành phố.
Hiện hai đối tượng đã được đưa tới Kolkata và sẽ bị giam giữ để phục vụ điều tra đến hết ngày 18 tháng 8.
Theo lệnh bắt của tòa án địa phương.
Thông báo cho biết thêm, hai đối tượng vừa bị bắt được cho là thành viên của một băng nhóm tội phạm quốc tế.
Chuyên sử dụng các thiết bị quét gắn trên máy ATM để đánh cắp thông tin chủ thẻ.
Cho đến nay, cảnh sát Ấn Độ đã tiếp nhận khiếu nại của 45 chủ thẻ.
Về tình trạng tiền ở trong tài khoản biến mất không rõ lý do.
Cảnh sát Ấn Độ cho rằng băng nhóm tội phạm này đã tiếp cận thông tin chi tiết của hơn 300 chủ thẻ.
Để hỗ trợ cho các nông dân bị ảnh hưởng bởi hạn hán.
Chính phủ Australia sẽ chi 190 triệu đô la Úc, khoảng 140,56 triệu đô la Mỹ.
Quyết định được đưa ra.
Trong thời điểm hạn hán đang gây ra nhiều khó khăn cho các khu vực ở bờ đông của nước này.
Phát biểu trong một sự kiện tại bang New South Wales, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết.
Khoản hỗ trợ này sẽ giúp các nông dân thanh toán khoản phải trả.
Và hỗ trợ các sáng kiến về sức khỏe tinh thần cũng như cho các tổ chức cộng đồng.
Như vậy, tính cả khoản tiền mới được công bố này.
Australia đã chi tổng cộng 576 triệu đô la Mỹ cho công tác trợ giúp người nông dân.
Trong khi đó, chính quyền bang New South Wales.
Cũng đã chi 740 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ cho nông dân.
Hiện Australia đang phải đối mặt với đợt hạn hán tồi tệ.
Khi 99% diện tích của bang New South Wales, bang đông dân nhất nước này, bị ảnh hưởng.
Tình trạng khô hạn đã khiến người nông dân gặp rất nhiều khó khăn.
Việc chăn nuôi cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để làm nóng bầu không khí của sự kiện Đại hội Thể thao châu Á 2018, ASIAD 2018 sắp tới.
Nước chủ nhà Indonesia đã tổ chức nhiều hoạt động trong thời gian qua.
Trong ngày hôm qua, một sự kiện khác thu hút sự chú ý của đông đảo dư luận nước này.
Là tiết mục nhảy tập thể với sự tham dự của hàng chục nghìn người.
Theo thông báo của ban tổ chức, có ít nhất 65.000 người xếp thành hàng dài khoảng 8 km.
Ở thủ đô Jakarta để tham gia buổi trình diễn tập thể điệu nhảy địa phương có tên là Poco Poco.
Những người tham gia hy vọng rằng sự kiện sẽ giúp quảng bá hình ảnh văn hóa của Indonesia.
Tới bạn bè thế giới cũng như khích lệ tinh thần đoàn thể thao nước chủ nhà ở ASEAN hai nghìn.
Dự kiến ASEAN 2018 sẽ diễn ra từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 tới.
Thủ đô Jakarta và thành phố Palembang trên đảo Sumatra dự kiến sẽ tiếp đón khoảng 11.000 vận động viên.
Cùng với 5.000 quan chức đến từ 45 quốc gia tham gia tranh tài.
Hàng chục nghìn cảnh sát và binh sĩ quân đội sẽ được huy động để bảo vệ cho sự kiện trọng đại này.
Nhưng nguồn tạng ghép hiện rất hạn chế và hầu hết bệnh nhân sẽ chết trong khi chờ tạng từ người cho.
Mới đây, các nhà khoa học tại Đại học Texas của Mỹ đã nuôi cấy được phổi của heo từ tế bào của chính con vật trong phòng thí nghiệm.
Một thành tựu có thể mang đến hy vọng cho vô số bệnh nhân.
Các nhà khoa học thuộc trường đại học Texas Medical Branch vừa cấy ghép thành công cho 4 con heo bằng lá phổi.
Được nuôi trong phòng thí nghiệm có khả năng tự phát triển mạng lưới mạch máu để tồn tại.
Đây là một đột phá mới, sẽ mở ra những tiềm năng lớn trong việc nuôi cấy lá phổi.
Và tạo thêm nguồn tạng cho những người bệnh đang nằm trong danh sách chờ cấy ghép phổi.
Theo mạng lưới chia sẻ tạng UNOS ở Mỹ, hiện có 1.455 người đang nằm trong danh sách chờ phổi.
Tình trạng sử dụng rác thải nhựa không thể tái chế vẫn rất phổ biến tại Anh.
Khi các hộ gia đình đã thải ra hơn 500.000 tấn hộp và khay nhựa đựng đồ ăn mỗi năm.
Trong đó phần lớn là không thể tái chế.
Theo Hiệp hội Chính quyền địa phương Anh, đồ đựng thực phẩm được làm từ nhiều vật liệu nhựa khác nhau.
Và cần phân loại để dễ xử lý hơn.
Bên cạnh đó, cơ quan này hối thúc các nhà sản xuất tăng cường sử dụng nhựa tái chế.
Ngoài ra, Hiệp hội Chính quyền địa phương Anh hy vọng chính phủ sẽ xem xét việc cấm sử dụng túi ni lông chất lượng thấp.
Cũng như buộc các nhà sản xuất phải đóng góp tài chính để thu thập hoặc xử lý sản phẩm này.
Kiến nghị này được đưa ra trong bối cảnh nhiều nước trên thế giới đã có những bước đi mạnh mẽ.
Nhằm giảm lượng rác thải nhựa khổng lồ, bên cạnh nhiều chiến dịch tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người dân.
Cũng như đầu tư nghiên cứu phương pháp xử lý rác thải nhựa mới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.